xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Đã được bốn cháu nhỏ trong xã Ea Xiên cho biết một thông tin quý giá đầu tiên. Và trên cơ sở phát động quần chúng thì chúng tôi nắm được thông tin là.
Vào chiều ngày mùng 4 tháng 4 đó thì có bốn cháu bé.
Là ở khu vực thôn 6A xã Ea Xiên là đi bắn chim.
Thì có xác định có hai đối tượng đi thanh niên.
Hai đối tượng thanh niên là đi trên một chiếc xe máy.
Mà lúc đó trời chập choạng tối thì có chở vật bao gì đó cà ở trên đường.
Đi hướng xuống là cái cầu tràn đó.
Và khoảng 5-7 phút sau thì hai đối tượng lại quay lên.
Thì trên cơ sở nhận định rằng là trên cơ sở mình khám nghiệm.
Tử thi xác định là dấu vết bàn chân của cháu bé là bị bào mòn.
Do mình nhận định rằng lời khai của các cháu bé kia là có căn cứ.
Ngoài thông tin các cháu nhỏ đi săn chim vào tối hôm đó cho biết.
Các tổ điều tra còn thu thập thêm một tình tiết đáng lưu tâm nữa.
Là chiều hôm đó có hai thanh niên chạy xe máy vào trường mầm non Hoa Sen.
Của xã Ea Xiên trêu chọc các cô giáo nhưng không phải là người địa phương.
Nên các cô giáo cũng không nhớ mặt và cũng không biết từ đâu đến.
Thì chúng tôi là tiến hành rà soát tổ chức tất cả.
Là xác định là cái ngày hôm đó cái số đối tượng thanh niên á mà vãng lai.
Là đến khu vực tại địa bàn Krông Búk và xã Ea Xiên là ăn nhậu.
Bởi vì ngày hôm đó là ngày Tết Thanh niên của đồng bào.
Đó là anh em dựng rất là nhiều nhóm đối tượng.
Sau khi mà tiếp nhận cái thông tin thì về cái nhận định đối tượng.
Thì chúng tôi đã tiến hành rà soát cũng như xác minh.
Những mối quan hệ của nạn nhân ở bên ngoài xã hội. Chúng tôi cũng.
Vào những đối tượng là nghiện hút, những đối tượng là thường xuyên lêu lổng.
Chơi game, bỏ nhà lang thang để đưa vào cái danh sách đối tượng nghi vấn.
Sau khi xác định tại cái địa bàn mà khu vực xảy ra, tại cái hiện trường xảy ra vụ án ấy.
Thì đó là ba cái thôn của thuộc cái xã Krông Búk, huyện Krông Bách.
Tức là thôn Ea Cung, thôn 5 và thôn 12.
Thì qua rà soát trên địa bàn và chúng tôi đã tiến hành sàng lọc.
Thì không xuất hiện thêm một các đối tượng tại địa bàn này.
Không có cái biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội.
Thì sau đó chúng tôi tiến hành phối hợp với thị xã Buôn Hồ.
Là mở rộng qua địa bàn thị xã Buôn Hồ.
Cũng như mở rộng trên địa bàn huyện Krông Bách.
Và mở qua cái hướng của huyện Eka.
Từ chỗ mờ mịt không chút manh mối.
Sau 60 ngày đêm dòng giá kiên trì điều tra, tổng hợp, phân tích.
Sâu chuỗi từ những thông tin mơ hồ.
Rời rạc, sàng lọc loại dần hơn 100 người trong các diện nghi vấn.
Kết hợp với các biện pháp kỹ thuật nghiệp vụ.
Cuối cùng ban chuyên án đã hướng ống ngắm vào một nhóm hai đối tượng.
Từ huyện Eak đã chạy xe máy xe tờ đến huyện Cronpach.
Chơi Tết Thanh Minh buổi chiều hôm đó.
Và vào trêu chọc các cô gái trường mầm non Hoa Sen của xã Yasin.
Qua cái sự phối hợp với các lực lượng và quần chúng nhân dân tại địa phương.
Thì chúng tôi đã xác định lên được là 6 nhóm đối tượng.
Thì trong 6 nhóm đối tượng là chúng tôi đã dùng các biện pháp nghiệp vụ.
Để sàng lọc và đánh giá từng nhóm.
Là nhóm nào có thể gây ra cái vụ án như thế này.
Được sự hỗ trợ của quần chúng nhân dân.
Và có tinh thần trách nhiệm của từng điều tra viên và trinh sát.
Và sự chỉ đạo nhiệt tình của ban chuyên án.
Thì chúng tôi đã xác định được hai đối tượng.
Đối tượng thứ nhất trong vụ án này là Nông Văn Thực.
Cư trú tại xã Cư Huê, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk.
Và đối tượng thứ hai nghĩa là.
Nông Văn Phóng, sinh năm 1900.
Là con chú con bác với Nông Văn Thực.
Từ những tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ban chuyên án đã chỉ đạo truy tìm nơi lẩn trốn.
Và bắt hai tên Nông Văn Thực và Nông Văn Phóng.
Đưa về tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Mặc dù lúc đầu cả hai vẫn loanh quanh ngoan cố.
Tỏ vẻ không hay biết gì về vụ việc trên.
Nhưng cuối cùng, trước những tài liệu, chứng cứ.
Cây gậy hung khí và những lời khai của ban chuyên án.
Đã thu thập đầy đủ.
Chúng đã phải thú nhận toàn bộ tội ác của mình.
Đã gây ra trong vụ chặn bắt cháu Trang trên đường.
Sau đó đưa vào dãy vắng để hiếp dâm.
Và tên Thực là kẻ đã trực tiếp ra tay đánh chết cháu Trang.
Sau khi Nông Văn Thực đã thừa nhận cái hành vi phạm tội của mình.
Và Nông Văn Thực đã khai.
Là đã vứt điện thoại tại cầu Suối Hai.
Tức là cầu Suối Hai đây.
Đã là vứt chiếc điện thoại tại cầu số 2.
Khi vứt chiếc điện thoại này.
Thì cơ quan điều tra đã tiến hành đưa Nông Văn Thực đến vị trí này.
Để truy thu chiếc điện thoại.
Giờ hôm đấy.
Em ở nhà thì hôm đấy là ngày Tết Thanh Minh.
Thì em cũng, bố mẹ vợ em cũng chuyển.
Gọi điện thoại bảo chờ vợ về bên này ăn cơm.
Thì em chuyển qua sớm.
Để đi qua mấy nhà ông chú bác.
Thì như mọi đợt khi thôi.
Nói chung là em.
Anh em em thì ở bên E Chiêng hết.
Thì em cũng hay qua thường qua đây chơi ngủ lại.
Thì cũng nhiều.
Xong xuôi em với Phong là rủ nhau về.
Cái đường thẳng em cái phóng xe em chạy.
Xuống cái đoạn dốc đấy em không để ý được.
Không nghĩ được cái cảm giác của mình nữa.
Nói chung là em chỉ thích gió thôi, em cứ chạy thôi.
Chạy xe đi thôi.
Em chạy xe thẳng xuống dốc.
Nói chung là em cứ lao đi.
Thì Tùng phải gót xe của nó.
Nói chung quẹt trúng rồi.
Xong rồi em dừng cái xe em để chỗ cà phê á.
Thì cái khúc cây này.
Lúc đấy nó đang dắt bộ lên.
Em cầm đập đầu nó.
Em cầm hất nách.
Đi vào chỗ cà phê á.
Xong rồi đi ra.
Em chạy ra em thấy xe.
Mày nhiều quá.
Em vô em cầm cái cặp cái xe.
Vứt xuống cạnh đường.
Xong em đi vô xem nó chết chưa.
Khi đi vô đến nơi.
Thấy nó đang ngồi đứng dậy.
Em cầm cây em đập cái nữa.
Thì nó nằm xuống tiếp.
Lúc đấy cũng tới.
Trời mờ mờ tối rồi.
Tính kéo quần nó xuống.
Kéo quần nó xuống được cỡ khoảng tầm.
Gần 20 phân á.
Thấy nó ngồi dậy, nó giơ tay trời.
Nó nói cái gì tiếng Tày em không hiểu được.
Cầm cây em đập cái nữa.
Thế là thấy nó nằm im luôn.
Thì em sơ muối nó.
Người nó lạnh dần lạnh dần.
Em nghĩ chắc nó chết.
Ngoài những nguyên nhân do chiều hôm đó đã uống rượu bia nhiều.
Và hút bồ đà bị kích thích mạnh.
Tên Thực còn cho biết.
Trước đó vì sao hắn dính vào ma túy.
Lúc có tiền thì em mới chơi.
Còn không có tiền thì.
Giống là bạn bè mua thì em chơi.
Còn không thì thôi em chơi một mình.
Nói chung là lúc nào mà có buồn bực trong lòng.
Mình đi nhậu nhẹt rồi.
Bạn bè kêu kích tức nhau rồi.
Mình chơi cái đấy vào.
Nói chung là.
Giống mà muốn sảng thì mình tắm nước sôi.
Mình chơi xong mình tắm nước sôi.
Thì cái con người mình nó sẽ lên nhanh.
Nghĩ cái gì nó có cái đấy.
Giống bây giờ mình chơi.
Giống là chơi xong mà mình.
Mê một cái gì.
Đúng là em mê bóc điện thoại hay chơi game.
Là em chơi như vậy cả ngày luôn.
Suốt 24 tiếng đồng hồ.
Trở lại nơi xảy ra vụ trọng án.
Sau khi tận mắt thấy cơ quan công an bắt được hung thủ.
Và đưa chúng về thực nghiệm hiện trường.
Nỗi hoang mang lo sợ của người dân.
Các thôn xã quanh đây.
Mới phần nào được giải tỏa.
Chúng tôi là người dân thì chúng tôi cứ nghĩ rằng.
Các anh không phá được vụ án này.
Vì nó vất vả mà nó không còn một dấu vết gì hết.
Vì vậy nên tôi.
Chúng tôi cũng cứ tưởng là không phá được.
Lắm lúc là tôi thấy các anh ấy là đi về là.
Chưa thấy về ăn cơm.
Vì là nhiều khi là tôi có đến đây.
Nấu hộ cơm cho các anh.
Nhưng mà các anh ấy là.
Cũng vượt qua cái vất vả đấy.
Mà các anh phá được vụ án này.
Mà vì vậy là chúng tôi là.
Quá hoan nghênh các anh ấy.
Qua 60 ngày đêm kiên trì dòng giá điều tra.
Khám phá vụ trọng án trên.
Cũng đã rút ra nhiều bài học kinh nghiệm.
Về sự tổng hợp đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Và phối hợp giữa các lực lượng.
Từ tỉnh đến thôn.
Buôn, cơ sở trong sự giúp đỡ của nhân dân.
Có sự thành công.
Trong công tác điều tra khám phá vụ án này.
Ngoài sự nỗ lực phấn đấu.
Của các lực lượng tham gia điều tra khám phá.
Còn có sự giúp đỡ.
Nhiệt tình của bà con quần chúng.
Nơi địa bàn xảy ra vụ án.
Cùng với đó là sự giúp đỡ.
Của lực lượng công an viên.
Lực lượng công an xã.
Giúp đỡ tạo điều kiện cho tôi hoàn thành tốt.
Việc điều tra vụ án này.
Chuyên án đã được lực lượng công an khám phá thành công.
Hung thủ cũng đã bị bắt gọn.
hồ sơ vụ án
đã được đưa ra
Vụ án đã khép lại.
Nhưng qua đây vẫn còn rung lên những lời cảnh báo.
Những điều dây dứt về vấn nạn ma túy.
Về sự lạm dụng uống rượu bia say.
Và sự tác động của phim ảnh đồi trụy.
Bạo lực trên mạng internet.
Đã và đang khiến cho rất nhiều thanh thiếu niên.
Sa vào hư hỏng phạm tội.
Như trong vụ trọng án này.
Chính thói quen sa đà.
Lạm dụng uống rượu bia.
Và nhiễm phải phim ảnh đồi trụy.
Tìm mua ma túy trên mạng internet.
Đã dẫn Nông Văn Thực.
Đến chỗ nghiện ngập.
Và có những hành vi dã man thú tính.
Giờ đây không chỉ bản thân Thực.
Phải vào nhà giam ngồi sau song sắt trường.
Ngày lãnh án.
Trả giá cho những tội ác mà mình đã gây ra.
Mà hắn còn để lại nhiều đau khổ sau này.
Cho vợ con.